Xin kính chào quý vị và các bạn.
Rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phía Tây đang phát triển và mở rộng.
Nên trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội sẽ có nắng nóng trên diện rộng.
Với nền nhiệt giao động từ 26 đến 38 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gay gắt.
Nền nhiệt cao kết hợp độ ẩm thấp.
Nên người dân cần lưu ý bổ sung đầy đủ khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Cũng chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất ngày đạt mức là từ 35 đến 37 độ.
Có nơi còn đạt ngưỡng 36 đến 39 độ.
Nắng nóng có khả năng sẽ kéo dài đến hết tháng 4.
Người dân cần có các biện pháp đề phòng khi hoạt động ngoài trời.
Và bổ sung đầy đủ vitamin khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ.
Trong 3 ngày tới, nắng nóng có xu hướng gia tăng về cường độ.
Vì vậy, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 36 đến 39 độ.
Có nơi còn trên 40 độ.
Bên cạnh các nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Nắng nóng còn dẫn đến tiềm ẩn các nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn và cháy rừng.
Người dân cần hết sức đề cao cảnh giác.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Cũng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất giao động từ 36 đến 38 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ.
Nền nhiệt có phần thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Phổ biến là từ 33 đến 36 độ.
Mưa dông có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối và đêm.
Vẫn cần đề phòng với hiện tượng như là lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày cuối tháng 4.
Tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
với nhiệt độ phổ biến là từ 23 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn 37 độ.
Mưa dông cục bộ xảy ra chủ yếu vào chiều tối.
Tối. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng có nắng nóng với nền nhiệt cao nhất dao động từ 34 đến 37 độ.
Về chiều tối tại đây cũng có thể xuất hiện mưa rông vài nơi.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.